Theo lãnh đạo xã Mường Lai, huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái, vào khoảng 19 h 30 phút tối ngày 5 tháng 12, trên địa bàn đã xảy ra vụ hỏa hoạn làm thiêu rụi hoàn toàn ba nhà dân.
Nguyên nhân ban đầu xác định là lửa bốc lên từ nhà một người dân, sau đó do có gió lớn nên đã lan sang hai ngôi nhà bên cạnh.
Mặc dù người dân đã nỗ lực dập lửa, nhưng do ngọn lửa quá lớn nên đã thiêu dụi hoàn toàn ba ngôi nhà, trong đó có một nhà sàn.
Ngay sau khi vụ hỏa hoạn xảy ra, lãnh đạo huyện Lục Yên đã có mặt tại hiện trường, động viên và chia sẻ với các gia đình bị thiệt hại.
Đồng thời, hỗ trợ tiền ban đầu cho mỗi hộ 5 triệu đồng và chỉ đạo chính quyền địa phương tạm thời sắp xếp cho 3 hộ gia đình trên ở tại trạm y tế xã và nhà của người thân, tổ chức huy động lực lượng tham gia giúp đỡ các gia đình khắc phục thiệt hại.